Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Bill McDermott, Chủ tịch tập đoàn SAP Cộng hòa Liên bang Đức.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá.
Sáp là một trong những doanh nghiệp phần mềm lớn nhất châu Âu, có nhiều đóng góp cho Việt Nam và ASEAN.
Chuyến thăm là dịp tốt để hai bên tăng cường hợp tác trên lĩnh vực này.
Thủ tướng mong muốn ngày càng có nhiều doanh nghiệp Đức đầu tư làm ăn mạnh mẽ hơn nữa với Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng củng cố và phát triển quan hệ với Đức cũng như với các bang của Đức.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ Việt Nam đã bắt đầu xây dựng các chiến lược và chính sách mới.
Nhằm đáp ứng chuyển đổi số và cách mạng công nghệ bốn.
Trong quá trình này, Việt Nam hoan nghênh chào đón các tập đoàn doanh nghiệp hàng đầu thế giới.
Chia sẻ kinh nghiệm và chuyên gia trong các lĩnh vực liên quan.
Đánh giá cao giải pháp chính phủ số của sáp đã áp dụng thành công ở một số nước.
Thủ tướng đề nghị SAP phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam nghiên cứu thử nghiệm giải pháp này.
Đáp ứng yêu cầu của một chính phủ kiến tạo, phát triển, minh bạch, quyết liệt, phục vụ nhân dân.
Phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Xây dựng, các ngành địa phương.
Ứng dụng giải pháp thành phố tương lai của sáp vào quá trình quản trị và xây dựng thành phố thông minh ở Việt Nam.
Nghiên cứu áp dụng thí điểm công nghệ của sáp, chuyển đổi số cho một số doanh nghiệp viễn thông Việt Nam.
Ủng hộ cử những chuyên gia giỏi của sáp tham gia trung tâm nguồn lực về an toàn thông tin cho khu vực ASEAN.
Do chính phủ Việt Nam phối hợp cùng Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF xây dựng tại Việt Nam.
Ông McDermott cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Trong đó có sáp làm ăn thuận lợi tại Việt Nam.
Ông cam kết hỗ trợ để chính phủ Việt Nam trở thành một trong những chính phủ hoạt động hiệu quả nhất trên thế giới.
Tạo điều kiện để chính phủ, doanh nghiệp và người dân Việt Nam tiếp cận tốt nhất của cách mạng số.
Sáp thực sự mong muốn tham gia phát triển lĩnh vực chính phủ điện tử.
Cải cách trên tinh thần khởi nghiệp, phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ, an ninh mạng.
Sáp hoàn toàn yên tâm, có thể nỗ lực hết sức mình khi được biết chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Việt Nam đang nỗ lực giúp đỡ tập đoàn.
Sharp có thể tái phân bổ nguồn lực để đầu tư mạnh mẽ hơn ở Việt Nam.